Sau khi hứng chịu nhiều đợt thiên tai liên tiếp trong năm 2017, toàn tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Bình Định đã xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện qua lại.
Hiện nay, đoạn đường này đang được khẩn trương sửa chữa, cải tạo để bảo đảm an toàn cho các phương tiện giao thông trong dịp Tết âm lịch.
Đây là hiện trạng mặt đường quốc lộ 1 đoạn qua huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định cuối năm 2000.
Mặt đường hư hỏng xuống cấp, bong chóc, xuất hiện nhiều ổ gà nguy hiểm khiến cho các tài xế khi đi qua đoạn đường này rất bức xúc.
Thời tiết thuận lợi trong 2 tuần trở lại đây nên các nhà thầu đang khẩn trương huy động người và thiết bị để gấp rút thi công.
Quốc lộ 1 đoạn qua Bình Định hiện có hai dự án BOT gồm dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn Bắc Bình Định.
Cũng theo đại diện của Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh, trong thời gian qua, việc sửa chữa kéo dài do thời tiết liên tục có mưa và do một số nhà thầu phụ không đủ năng lực.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, thời tiết đã thuận lợi hơn, các nhà thầu kém đã được thay thế nên công việc sửa chữa đang được tiến hành khẩn trương.